Ngày hôm nay 23 tháng 2, cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra vụ vận chuyển và cất giấu 38 cây gỗ giáng hương trái pháp luật vừa được phát hiện tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk kiểm tra tại tiểu khu 293 thuộc xã Chư Mờ Lan, huyện Ea Súp và phát hiện một xe tải biển kiểm soát 47C14414 có chở 23 cây giáng hương thuộc nhóm 2A.
Tại thời điểm này, tài xế không xuất trình được hồ sơ chứng minh nguồn gốc số lâm sản trên. Mở rộng điều tra, ngay trong đêm, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện có thêm một điểm tập kết 15 cây giáng hương khác.